Từ đầu tháng 2 năm nay, giá mủ cao su nguyên liệu tại Bình Phước ổn định so với trước Tết Nguyên đán.
Theo số liệu thống kê của Tổng cục Hải quan, xuất khẩu cao su của Việt Nam trong tháng 1 đạt 90,13 nghìn tấn.
Trị giá 131,4 triệu đô la Mỹ, giảm 54,8% về lượng và giảm 52,5% về trị giá so với tháng 12 năm 2019.
Chính vì vậy, Cục xuất nhập khẩu dự báo xuất khẩu cao su sang Trung Quốc sẽ gặp khó do ảnh hưởng bởi dịch.